Tại Bình Định, lực lượng công an vừa nhanh chóng điều tra và bắt giữ đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, hoạt động liên tỉnh với thủ đoạn chuyên nghiệp.
Vào cuối tháng 3 năm 2023, Công an tp Quy Nhơn tiếp nhận đơn trình báo của vợ chồng.
Chủ tiệm mua bán phế liệu về việc mình vừa bị hai đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng.
Theo trình bày của nạn nhân, hai đối tượng này tự xưng là giám đốc của một công ty xây dựng.
Đang thi công một số công trình trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và hiện đang có hơn 31 tấn sắt dư cần bán phế liệu.
Sau khi giao trước cho các đối tượng 200 triệu đồng và đưa xe vào bóc hàng.
Thì vợ chồng chủ tiệm mới biết mình đã bị lừa.
Sau hơn 4 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Phạm Đức Tâm là một trong hai đối tượng.
Lừa đảo chuyên nghiệp đã xa lưới khi đang lẩn trốn ở tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Tâm khai nhận đã bàn bạc với đồng bọn là Vũ Văn Quý.
Sinh năm 1980, trú cùng địa phương, đi dọc tuyến quốc lộ 1A.
Tìm đến các điểm thu mua phế liệu để lừa đảo.
Tâm và Quý cũng đã thực hiện một vụ lừa đảo tương tự tại tỉnh Phú Yên trước khi ra thành phố Quy Nhơn gây án.